Thưa quý vị, áp lực và tiềm ẩn nhiều nguy hiểm, đó là những gì mà chiến sĩ lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và tìm cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng luôn phải đối mặt mỗi khi xảy ra cháy nổ.
Nơi tính mạng con người ngàn cân treo sợi tóc, nơi tài sản của nhà nước bị đe dọa, nơi khói bụi, lửa cháy lại chính là môi trường làm việc của các anh.
Những câu chuyện về lòng dũng cảm của những chiến sĩ công an trong lĩnh vực chữa cháy có lẽ không phải ai cũng biết.
Và ngày hôm nay chúng tôi muốn kể cho quý vị nghe về câu chuyện đời của một người lính cứu hỏa với tuổi đời còn rất trẻ thế nhưng đã tham gia cứu người và chữa cháy hàng nghìn vụ.
Trong trí nhớ của người đàn ông này vẫn y nguyên nỗi kinh hoàng khi bị mắc kẹt trong đám cháy.
Là một trong ba nạn nhân mắc kẹt của vụ cháy. Gặp lại ân nhân đã cứu mình khỏi tay tử thần.
Anh Khuê vẫn luôn tâm niệm là may mắn, hạnh phúc và biết ơn. Lúc đó thì khói rất nhiều, tình huống là nguy hiểm đến tính mạng con người thì tôi báo mọi người là chạy.
Tất cả tìm thoát hiểm ra ban công rồi để cầu cứu. Khi mà nhìn thấy các đồng chí phòng cháy chữa cháy đến thì cảm giác tôi rất vui và nghĩ là mình sẽ được các anh cứu. Em cảm thấy rất biết ơn các anh đấy đã, nếu mà không có các anh đấy thì tính mạng của tôi đã nguy hiểm. Luôn là một trong những người tiếp cận hiện trường sớm nhất.
Sẵn sàng xông pha vào cuộc chiến với lửa, cuộc chiến với thời gian.
Với hơn 10 năm làm lính cứu hỏa, đã tham gia vào hàng nghìn vụ chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ hàng trăm người.
Dù đối mặt với khó khăn, nguy hiểm gần kề, nhưng bản lĩnh của người chiến sĩ công an đã giúp Trung úy Nhâm Văn Mạnh.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an thành phố Hải Phòng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, niềm vui lớn nhất của người chiến sĩ này là khi tính mạng.
Tài sản của người dân được đảm bảo an toàn.
Tôi rất vinh dự và tự hào được mặc trên mình bộ trang phục của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và tôi thì đặt cái tâm huyết, nhiệt huyết là mục tiêu hàng đầu của chúng tôi khi đến đám cháy là.
Làm sao là phải cứu được nạn nhân ra khỏi đám cháy an toàn và cứu được nhiều tài sản.
Giảm thiểu thiệt hại ít nhất cho bà con nhân dân và không thiệt hại về tính mạng con người là chúng tôi hết sức là.
Với những thành tích xuất sắc trong công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của mình.
Trung úy Nhâm Văn Mạnh đã liên tục nhiều năm liền đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở.
Cùng nhiều bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Song đối với Trung úy Mạnh, sự ghi nhận của lãnh đạo cấp trên và niềm yêu quý.
Tin tưởng của đồng đội chính là món quà ý nghĩa nhất đối với anh.
Đồng chí Mạnh thì trong công việc thì cũng là một người hết sức là nhiệt tình, năng nổ trong các công tác tập luyện hay cũng như.
Là chiến đấu thì đồng chí có kỹ năng rất là tốt, sống với lại đồng đội, đồng chí đồng đội thì là nhiệt tình giúp đỡ.
Có ai những vấn đề chiến sĩ mới còn thắc mắc thì đồng chí Mạnh sẽ hướng dẫn bảo ban.
Cấp ủy ban chỉ huy đội cũng rất đánh giá cao với đồng chí.
Đồng chí là thực sự là đầu tàu gương mẫu, đi đầu trong tất cả các cái công việc mà cấp ủy chỉ huy đội giao phó để đồng chí hoàn thành xuất sắc các cái nhiệm vụ được giao.
Trên mặt trận dù không tiếng súng nhưng muôn vàn hiểm nguy, Trung úy Nhâm Văn Mạnh cũng như các cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ vẫn kiên cường, anh dũng, làm tốt nhiệm vụ được giao, đảm bảo được an toàn tính mạng, tài sản của nhân dân.
Qua đó được nhân dân ủng hộ, giúp đỡ. Đây là động lực để các anh tiếp tục rèn luyện, chiến đấu và gắn bó với công việc chữa cháy, cứu người, tô thắm thêm hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng dân, vì nước hy sinh, vì dân quên mình.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên phạt bị cáo Trần Hoàng Huấn, sinh năm 1988, ngụ tại thành phố Mỹ Tho, 8 năm tù, phạt quản chế 3 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước.
Theo cáo trạng, từ ngày 11 tháng 9 năm 2020 đến ngày 7 tháng 4 năm 2021, Huấn đã có hành vi viết thông tin và đăng.
186 bài viết dòng trạng thái ở chế độ công khai trên trang Facebook cá nhân. Trong đó có 60 bài viết dòng trạng thái xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân, 21 bài viết dòng trạng thái bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Các bài viết dòng trạng thái còn lại là đả kích, bôi nhọ chế độ, phủ nhận thành quả cách mạng và xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm hôm nay, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Hoàng Huấn 8 năm tù giam, phạt quản chế 3 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Tại Sơn La, liên tiếp các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại bản Phát, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đối tượng Tráng A Phái bị bắt giữ cùng với tang vật là 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai mua số ma túy trên của một người đàn ông ở bên kia biên giới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về để bán kiếm lời.
Trong khi đó, tại bản Thống Nhất, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, hai đối tượng Phạm Văn Hữu và Sồng A Cho cũng đã bị phát hiện khi đang vận chuyển 4 bánh heroin, 12.000 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hữu và Cho khai nhận hai đối tượng liên kết móc nối với nhau mua số ma túy trên từ bên kia biên giới với giá gần 130 triệu đồng về bán kiếm lời, đang trong quá trình giao dịch mua bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, xác định công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy phải song hành với công tác phòng ngừa tội phạm tệ nạn ma túy.
Thời gian qua, Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã tập trung đấu tranh với tội phạm, giải quyết tệ nạn ma túy theo hướng.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh ngăn chặn, hạn chế ma túy từ bên ngoài thẩm lậu vào địa bàn, đồng thời tăng cường đấu tranh triệt phá các điểm mua bán lẻ chất ma túy trái phép nhằm chặt cung, chặt cầu ngay trong địa bàn huyện.
Đây là hai đối tượng vừa bị công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên tạm giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, các đối tượng đều từng có tiền án tiền sự, khi ra tù lại tiếp tục tái phạm tội.
năm hai nghìn hai mươi thì tháng mười hai tôi về
Tháng 12 tôi về thì là tôi không có công ăn việc làm, tái nghiện.
Anh nghiện này không có công ăn việc làm thì tôi mua ma túy về sử dụng và bán lấy lời để lấy tiền sử dụng.
Khi tôi đi mua ma túy về để sử dụng cho bản thân, đi về đến khu Tiên Trường thì Tiên Trường 1 thì bị công an xã Tiên Hội bắt quả tang.
Trong túi tôi có 5 gói heroin.
Khi về đến nhà thì công an xã Tân Hội khám nhà tôi có để trong lọ màu xanh.
Trong đó có 24 gói thuốc dạng heroin, gói bằng giấy bạc màu trắng, trong đó là thuốc bột màu trắng.
Tôi tàng trữ để tôi sử dụng cho bản thân.
Vì là các đối tượng từng đi cai nghiện bắt buộc và tù tha về địa phương nên dù hoạt động mang tính chất nhỏ lẻ.
Chủ yếu là mua ma túy về phân nhỏ, bán lại kiếm lời, nhưng thủ đoạn phương thức hoạt động của tội phạm ma túy rất tinh vi, gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Có tiền án tiền sự về loại tội phạm cờ bạc.
Thứ hai là các đối tượng có tiền án tiền sự thì có rất nhiều kinh nghiệm để đối phó với cơ quan điều tra, lực lượng chức năng trong quá trình phát hiện bắt các đối tượng.
Và các đối tượng thường xuyên chọn những cái địa bàn là vùng đồi núi khó khăn trong quá trình phát hiện bắt quả tang cũng như là tiếp cận các đối tượng.
Bên cạnh việc tập trung triệt phá các điểm mua bán lẻ trái phép chất ma túy.
thực hiện hiệu quả việc tập trung triệt phá các điểm mua bán lẻ trái phép chất ma túy
Kiềm chế không để phát sinh thêm số người nghiện mới.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Đại Từ cũng phối hợp với công an các xã, thị trấn trên địa bàn.
Tổ chức giả soát, thống kê chính xác số người nghiện để tổ chức phân loại và lập hồ sơ đưa đi cai nghiện đúng đối tượng.
Do vậy, đến nay cơ bản kéo giảm tình hình phạm tội về ma túy trên địa bàn huyện.
Về tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về ma túy trên địa bàn huyện Từ.
Chủ yếu là các đối tượng nghiện đông, hơn 700 đối tượng.
Do vậy là tình trạng mua bán ma túy chủ yếu tập trung là các loại mua bán nhỏ lẻ.
Không thành đường dây, không hình thành thành tổ chức và đường dây.
Chủ yếu là các điểm nhỏ lẻ để bán cho các con nghiện sử dụng trên địa bàn.
Từ việc công an Đại Từ giải quyết tốt tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn.
Đã góp phần kiềm chế các vụ phạm pháp hình sự.
Như cướp giật, trộm cắp tài sản, gây dối trật tự công cộng.
Bảo đảm giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa phương.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Cạn vừa xét xử các bị cáo Đặng Văn Nhất, Bàn Văn Quân.
Bàn Văn Dương, Đặng Văn Thủy và Triệu Văn Thông trong vụ án vi phạm quy định.
Về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Trước đó vào khoảng tháng 12 năm 2020, bị cáo Đặng Văn Nhất đã thuê các bị cáo nêu trên.
Lên khu vực rừng phòng hộ lô 0203 khoảnh 5.
Khu 302 thuộc thôn Nà Chiếm, xã Lương Bằng, huyện Chợ Đồn để khai thác gỗ.
Làm chuồng trại chăn nuôi phát triển kinh tế.
Cơ quan điều tra đã phát hiện lập biên bản thu giữ được 37,785 mét khối gỗ.
Có giá trị gần 28 triệu đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều ăn năn hối hận về hành vi đã thực hiện.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã xử phạt bị cáo Đặng Văn Nhất 27 tháng tù.
Bị cáo Đặng Văn Thủy 24 tháng tù, bị cáo Triệu Văn Thông 21 tháng tù.
Xử phạt bị cáo Bàn Văn Quân, Bàn Văn Dương 2 năm tù cho hưởng án treo.
Đang di chuyển trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai hướng từ Lào Cai về Hà Nội.
Chiếc xe khách của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hà Sơn Hải Vân bất ngờ bốc cháy.
Tài xế và hành khách may mắn thoát ra ngoài an toàn.
Mặc dù đã được lực lượng cứu hộ đến dập lửa, thế nhưng chiếc xe gần như đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Ngay khi phát hiện chiếc xe bị cháy, lái xe cũng đã điều khiển xe táp vào lề đường.
Và mở cửa để hành khách xuống xe, vì vậy không xảy ra thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Tổ chức phân luồng giao thông, thực hiện các phương án chữa cháy đảm bảo an toàn cho hành khách.
Đồng thời tiến hành khám nghiệm điều tra nguyên nhân xảy ra vụ cháy.
Bước đầu lực lượng chức năng đánh giá không có dấu hiệu tội phạm trong vụ xe ô tô nói trên.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Y tế do Thứ trưởng kiêm trưởng tiểu ban y tế.
Và kiểm tra doping phục vụ SEA Games 31 Nguyễn Trường Sơn làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với ngành y tế tỉnh về công tác đảm bảo y tế phòng chống dịch phục vụ COVID-19.
Phục vụ SEA Games 31 tại Bắc Ninh.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn yêu cầu ngành y tế chuẩn bị sẵn sàng.
Nhân lực, thuốc, trang thiết bị, hóa chất và đảm bảo duy trì liên lạc 24 trên 24 giờ.
Đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh, chủ động các phương án phòng chống dịch.
Giám sát phát hiện kịp thời các ca bệnh, đặc biệt là người mắc covid mười chín.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế và Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Y tế Bắc Ninh đã phối hợp với các sở ngành đơn vị liên quan.
Thành lập 10 tổ thường trực giám sát đảm bảo công tác phòng chống dịch và vệ sinh môi trường.
Xây dựng kế hoạch lấy mẫu, chuẩn bị kit test xét nghiệm SARS-CoV-2 theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.